Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Bù Đăng.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi vụ chết người chưa rõ nguyên nhân.
Phát hiện vào sáng sớm ngày hôm nay, ngày 7 tháng 7, tại thôn 5, xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Vụ việc được phát hiện vào khoảng 6 giờ sáng nay, một người dân ở thôn 5 xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Khi qua nhà ông Triệu Văn An, 56 tuổi, ở cùng thôn 5, ngay trong nhà ông An phát ra tiếng kêu rên rất lớn.
Khi người này vào nhà thì phát hiện ông An nằm bất động trên nền nhà nên đã đi báo với những người dân sống xung quanh.
Khi mọi người chạy đến xem xét thì phát hiện gần vị trí ông An nằm bất động có một khẩu súng và một con dao.
Phía đầu nạn nhân có một vũng máu chảy ra nên đã báo tin ngay cho cơ quan công an.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng xuống hiện trường tổ chức phong tỏa và bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường.
Đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và triển khai các biện pháp xác minh điều tra làm rõ vụ chết người.